Sáng qua, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh An Giang cho biết.
Lực lượng cảnh sát 113 và trật tự của đơn vị đã kịp thời đưa sản phụ mang thai ngoài tử cung.
Đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Vào tối ngày 10 tháng 9, tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh An Giang.
Trong lúc làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Khi đến khu vực phường Mỹ Phước, tổ công tác phát hiện một người phụ nữ điều khiển xe máy.
Chở một người phụ nữ phía sau bị đau bụng dữ dội.
Qua thăm hỏi được biết, người phụ nữ trên mang thai ngoài tử cung, đang trên đường trở đến bệnh viện cấp cứu.
Nhận thấy nếu chậm trễ, bệnh nhân có thể nguy hiểm đến tính mạng, tổ công tác ngay lập tức đưa bệnh nhân lên xe chuyên dụng.
Trở đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Nghĩa cử của cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an tỉnh An Giang.
Giúp đỡ người dân trong lúc hoạn nạn đã để lại hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Đặc biệt là vào thời điểm dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp như hiện nay.